Cùng với các địa phương trên cả nước nghiêm túc thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại thành phố biển Nha Trang, Khánh Hòa, chính quyền địa phương cũng như người dân đang hết sức đồng lòng.
Nỗ lực thực hiện tốt các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Để thực hiện thành công chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ không chỉ là kết quả của sức mạnh.
Cả hệ thống chính trị, mà còn là kết quả của việc nâng cao nhận thức, tinh thần trách nhiệm của mỗi người dân.
Trong công tác phòng chống dịch, mỗi người vì một người, mọi người vì mỗi người.
Tất cả tạo nên một niềm tin, niềm tin tất thắng trong những ngày tháng 4 lịch sử. Triển khai cái chỉ thị 16 của Thủ tướng thì bãi biển Nha Trang rất là êm ấm và mọi người dân.
Mà gắn với cái việc phòng bệnh cho cộng đồng, mình phải vì mọi người. Thì có thể nói là chính quyền rất hoan nghênh cái ý thức tôn trọng pháp luật, thực thi pháp luật của mọi người dân trên địa bàn cũng như khách du lịch khi đến với Nha Trang, Khánh Hòa. Mưu sinh khổ nhọc, cuộc sống khó khăn và trong gian khó, lòng yêu thương đã gắn kết con người với nhau.
Trên tinh thần nhân đạo, nhân văn sâu sắc, gói hỗ trợ 62 tỷ đồng của chính phủ tỏ ra rất kịp thời.
Và có nhiều ý nghĩa. Đấy cũng là một cách động viên, chia sẻ rất thiết thực và chân thành.
Thì mặt trận tôi cũng sẽ tiếp tục kêu gọi tất cả cộng đồng là chung tay phòng chống dịch, trực tiếp là ủng hộ cái nguồn quỹ để chúng ta có để chia sẻ.
Hỗ trợ đội ngũ bác sĩ đã đang mỗi ngày mỗi giờ trên tuyến đầu chống dịch cũng như các lực lượng của bộ đội.
Những người mà đang cũng lăn lộn ở các nơi cách ly. Bên cạnh đó thì cũng huy động nguồn lực để hỗ trợ cho những đối tượng.
Bị ảnh hưởng trực tiếp của dịch Covid.
Cả nước chung tay chống dịch, cả cộng đồng chung một lòng, cùng chia sẻ những nỗi gian khó, kề vai sát cánh.
Cùng chiến đấu với dịch bệnh, cuộc chiến vẫn còn rất cam go ở phía trước và Khánh Hòa đang thực hiện.
Túc các biện pháp phòng chống dịch, chung tay cùng cả nước đẩy lùi dịch bệnh.